Tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam. Tại cơ quan điều tra, Phan Minh Bằng, trú tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Bằng đã đeo khẩu trang che mặt rồi điều khiển xe máy đi tìm tài sản để giật.
Ngoài ra, Bằng còn khai nhận cùng với thủ đoạn trên đã thực hiện trót lọt 4 vụ cướp giật khác.
Số tài sản cướp được gồm 4 sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 25 triệu đồng. Lợi dụng trời tối, Nguyễn Hồng Sơn, 55 tuổi, trú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã mang theo xà beng rồi trèo tường từ phía sau đột nhập vào khu làm việc của cảng hàng không sân bay quốc tế Đà Nẵng với ý định trộm cắp tài sản. Qua camera an ninh, lực lượng an ninh hàng không đã phát hiện và ập vào bắt giữ Sơn. Thời điểm đó, lực lượng chức năng xác định bên trong két sắt có 350 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Thiện đã tiến hành kiểm tra hiện trường và xác định các tài sản bị hư hỏng.
Căn cứ vào lời khai của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nay Múp và Cờ So Tiên 24 tháng tù giam.
Bị cáo Siêu Non 12 tháng tù giam, đồng thời các bị cáo phải bồi thường cho gia đình nạn nhân 9 triệu 350 nghìn đồng để khắc phục hậu quả.
Tiếp tục là tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 6.
Vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 116,2 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là khoảng từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 8 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 115,7 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km.
một giờ, giật cấp 11, cấp 12, cấp độ rủi ro thiên thai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ngoài ra, do hoạt động của gió mùa Tây Nam, khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rông kèm theo gió mạnh, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Báo cáo nhanh về công tác phòng chống thiên tai cho biết, các bộ Y tế, Công thương, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Đã có công điện chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Theo báo cáo số 388 BC CQTT của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ hôm nay.
Mùng 7 tháng 10 năm 2016, Bộ đội biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Phối hợp với địa phương, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho 62.637 phương tiện tàu thuyền.
Và 256.992 người biết vị trí, hướng di chuyển của bão số 6 để chủ động di chuyển phòng tránh hoặc thoát ra ngoài khỏi vùng có khu vực nguy hiểm. Trong đó, hoạt động ở khu vực Hoàng Sa 97 tàu trên 895 người, hoạt động ven bờ và các vùng biển khác 17.920 tàu trên 88.744 người. Neo đậu tại bến 44.620 tàu trên 167.353 người. Đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 7 tháng.

Các tỉnh Nam Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam nên tiếp tục có mưa rông ở nhiều nơi.
Thời điểm mưa nhiều vẫn là buổi chiều và tối.
Trong cơn dông thì người dân cần hết sức lưu ý với sấm sét và gió giật mạnh.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất vào ban trưa chỉ đạt mức là 33 độ.
các tỉnh nam bộ vẫn chịu ảnh hưởng của gió tây nam nên tiếp tục có mưa rông ở nhiều nơi